Sau Nhật Bản đến lượt Hàn Quốc cấp tốc báo động về đà lây lan nhanh chóng của virus corona tại một số nơi trên lãnh thổ nước này.
Một trường hợp tử vong đầu tiên đã được loan báo vào ngày 20 tháng 2 năm 2020, trong bối cảnh có thêm 53 ca lây nhiễm mới được ghi nhận.
Nâng tổng số bị nhiễm tại Hàn Quốc lên thành 104 người.
Theo thông tấn Hàn Quốc, người chết đầu tiên tại Hàn Quốc vì COVID-19 là một bệnh nhân được điều trị tại một bệnh viện ở Cheongdong.
một thành phố miền Đông Nam. Giới chức y tế đang tiếp tục tìm hiểu nguyên nhân chính xác của ca tử vong này.
Hiện tình trạng lây lan COVID-19 tại một số nơi ở Hàn Quốc có dấu hiệu tăng nhanh, với 53 ca nhiễm mới được xác nhận vào ngày 20 tháng 2.
Giới chức y tế Hàn Quốc đặc biệt lo ngại về tình hình tại thành phố Daegu, có đến 2,5 triệu dân, là nơi ghi nhận hầu hết các trường hợp lây nhiễm mới.
Trước tình hình các ca nhiễm tăng vọt, thị trưởng thành phố Daegu đã kêu gọi người dân hạn chế tối đa ra khỏi nhà.